Sáng ngày 25 tháng 4, Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên thông tin, bệnh viện vừa phẫu thuật cắt bỏ thành công bướu tuyến giáp khổng lồ cho nữ bệnh nhân NTI 64 tuổi ở xã Cư M'lang, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Bệnh nhân y kể do nuốt vướng, cảm giác khó thở nhất là khi nằm nên bà đã đến Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên để khám và làm các xét nghiệm cận lâm sàng.
Kết quả chụp CT scan vùng cổ phát hiện bệnh nhân có khối bướu tuyến giáp thùy trái lớn với kích thước khoảng 200 x 250 mm, chiếm trọn thùy trái, dạng đặc, gây biến dạng cổ, xô lệch các cấu trúc giải phẫu xung quanh, đẩy khí quản lệch qua bên phải.
Bệnh nhân được chỉ định phẫu thuật cắt bỏ toàn bộ tuyến giáp có khối u này. Ca phẫu thuật kéo dài khoảng hơn 3 giờ. Các bác sĩ đã bóc tách thành công khối u khổng lồ ra khỏi cơ thể của bệnh nhân.
Được biết, hơn 20 năm trước, bệnh nhân Y phát hiện có khối u ở vùng cổ nhưng không đi khám và không điều trị.
Gần một năm trước, khi thấy khối u ngày càng to dần nên bà đã đi khám nhiều nơi và được chẩn đoán bị cường giáp, biếu giáp trên nền bệnh lý tim mạch và được chỉ định điều trị thuốc cường giáp nội khoa liên tục.
Chia sẻ về tuyến giáp, Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Bích Nga, giảng viên cao cấp trường Đại học Y Hà Nội cho biết.
Tuyến giáp là một tuyến nội tiết của cơ thể, nó nằm ở trước khí quản, dưới sụn nhận giáp.
Nó là một tuyến nội tiết nhỏ thôi nhưng nó vô cùng quan trọng đối với cơ thể.
Nếu cơ thể chúng ta không có tuyến giáp thì chúng ta không thể sống được mà chúng ta phải sử dụng các hormone để thay thế.
Thiếu hormone tuyến giáp nó nguy hiểm như vậy, nhưng nếu thừa hormone tuyến giáp nó cũng gây ra các nguy hiểm.
Thiếu hormone tuyến giáp nó có thể gây ra rất nhiều các cái khó chịu cho người bệnh, thậm chí là cũng rất là có thể nguy hiểm tới tính mạng.
Thừa nhiều quá thì ngược lại với cái.
Thiếu hormone thì thiếu hormone sẽ làm cho người bệnh bị giảm cân, gầy sút cân mặc dù bệnh nhân ăn rất khỏe nhưng mà gầy sút cân rất là nhiều.
Thứ hai là sẽ thấy nhịp tim nhanh lên, bệnh nhân thấy hồi hộp, thấy nhịp tim nhanh lên rất là nhiều và có thể có rối loạn nhịp tim, có thể dẫn tới suy tim.
Thế rồi nữa là những cái gì có thể gây ra da nóng ẩm, có run tay, có yếu cơ, nhược cơ.
Đấy, rồi có thể ảnh hưởng tới vã mồ hôi rất là nhiều. Ngược lại với cái suy giáp thì vã mồ hôi nhiều và sợ nóng, nóng bức rất là nhiều.
Có thể gây ra loãng xương, cũng có thể đối với phụ nữ mang thai thì có thể gây ra cho người ta bị sẩy thai, thai lưu hoặc là các dị tật bẩm sinh.
Còn đối với người cao tuổi thì rất nguy hiểm ở cái chỗ là người cao tuổi mà bị thừa hormone thì.
Các cái triệu chứng trên tim mạch thường rất nặng nề, có thể gây ra các cái cơn nhịp nhanh kịch phát hoặc các cái rối loạn nhịp tim, hoặc là các cái hoặc là suy tim mà cũng rất là nặng nề.
Và nếu như thừa hormone nhiều quá thì nó sẽ gây ra, có thể gây ra cái cơn nhiễm độc giáp cấp. Cơn nhiễm độc giáp cấp là tỷ lệ tử vong rất là cao.
Thế thì thiếu cũng không được và thừa cũng không được. Đấy.
Do vậy mà trong cái việc mà nếu mọi người mà có bị suy giáp thì hoặc là cường giáp thì việc điều trị nó cũng phải tuân thủ và người ta cũng được các bác sĩ chuyên khoa chỉnh liều.
Nhưng mà người bệnh cũng không đáng lo quá đâu, bởi vì thuốc điều trị cường giáp hoặc suy giáp đều rất là rẻ, đều rất là rẻ và cái việc chỉnh liều đúng thì người bệnh vẫn hoàn toàn sống rất là khỏe mạnh.
Bình thường và vẫn làm việc được hoàn toàn bình thường. Cho nên là nếu như chẳng may mà bị cường giáp hoặc suy giáp thì chúng ta cũng không đáng lo, mà chúng ta đừng sợ quá, nghĩa là chúng ta cần phải phát hiện để điều trị. Và khi đã có bệnh rồi thì chúng ta điều trị đúng thì chúng ta vẫn sống và làm việc tất cả các nghề trong xã hội và vẫn có cuộc sống khỏe mạnh bình thường cùng với gia đình, cùng với vẫn hạnh phúc và vẫn làm được tất cả nghề trong xã hội.